Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ngoài Biển Đông.
Từ ngày hôm nay 16 tháng 10 đến ngày 25 tháng 10, các khu vực trong cả nước đều có mưa và rông cục bộ.
Có nơi mưa to đến rất to, có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Đặc biệt, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với gió đông nam trên cao hoạt động mạnh.
Sáng nay ngày 16 tháng 10, ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ, Hòa Bình, Nam Sơn La, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Yên Bái.
Có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, với lượng mưa phổ biến từ 50 đến 100 mm, có nơi trên 120 mm.
Từ chiều ngày 16 tháng 10, mưa ở Bắc Bộ giảm nhanh.
Trong 10 ngày tới, nước ta còn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ và nhiễu động gió đông trên cao.
Đồng thời, gió mùa Tây Nam cũng đang hoạt động mạnh.
Đây là tổ hợp các hình thái thiên tai điển hình thường gây mưa lớn diện rộng ở khu vực miền Trung.
Dự báo từ ngày hôm nay 16 tháng 10 đến ngày 21 tháng 10, Trung Bộ có mưa rất to.
Riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình có khả năng mưa đặc biệt to.
Liên quan đến công tác tìm kiếm cứu nạn đoàn công tác gặp nạn trong vụ sạt lở đất.
Tại khu vực tiểu khu 67, trạm Kiểm lâm sông Bồ, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
Đến 7 giờ 30 phút tối qua ngày 15 tháng 10, lực lượng cứu hộ đã tìm kiếm được tất cả 13 thi thể các nạn nhân.
Trong đó có thi thể của Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền Nguyễn Văn Bình.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 10, xảy ra sự cố sạt lở tại nhà máy thủy điện Rào Trăng Ba.
Thuộc địa bàn xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, khiến nhiều công nhân tại đây mất tích.
Lãnh đạo quân khu 4 và Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã thành lập đoàn công tác gồm 21 người.
để tiếp cận hiện trường ngay trong ngày.
Khi đi đến khu vực có gầm tràn sâu trên đường 71, xe ô tô không qua được.
Đoàn để lại xe và đi bộ vào thủy điện Rào Trăng Ba, còn cách đó khoảng 13 km.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, do mưa quá lớn, nước chảy xiết, đường đi trơn trượt nguy hiểm.
Đoàn phải dừng chân nghỉ tại khu nhà của trạm kiểm lâm sông Bồ.
Khoảng 24 giờ cùng ngày, bất ngờ đất đá đổ xuống đè lên tòa nhà Đoàn đang nghỉ.
Chỉ có 8 người thoát khỏi khu vực sạt lở.
Nhận được tin báo về sự cố, ngay sáng ngày 13 tháng 10, quân khu 4, Cục Tác chiến.
Cục Cứu hộ Cứu nạn và các đơn vị liên quan theo chức năng nhiệm vụ.
Đã tích cực triển khai công tác tìm kiếm cứu nạn và khắc phục hậu quả.
Ngày 14 tháng 10, các lực lượng cứu hộ tiếp tục khẩn trương tiếp cận hiện trường sạt lở.
Tại tiểu khu 67 theo ba mũi, đường không, đường thủy và đường bộ để tìm kiếm các nạn nhân.
Sau 3 ngày khẩn trương thực hiện công tác tìm kiếm cứu hộ, cứu nạn.
Đến 19 h 30 phút ngày hôm qua, 15 tháng 10, tất cả 13 thi thể của đoàn công tác đã được tìm thấy.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại chúng tôi đang có mặt tại thành phố Huế.
Ba thi thể của 13 nạn nhân đã được đưa về bệnh viện 268.
Sáng ngày hôm nay, lễ truy điệu sẽ được diễn ra và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về sự việc này.
Đến nay, công tác xác định danh tính 13 cán bộ, chiến sĩ đoàn công tác gặp nạn.
Trong vụ sạt lở đất tại khu vực tiểu khu 67 đã được hoàn tất.
Tối qua ngày 15 tháng 10, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đã quyết định truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho hai chiến sĩ.
Trong đoàn công tác gặp nạn, gồm Thiếu tá Tôn Thất Bảo Phúc sinh năm 1986.
Trưởng ban Công binh, Phòng Tham mưu, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Thiếu tá Nguyễn Cảnh Cường, sinh năm 1991, đại đội trưởng đại đội 6, tiểu đoàn 2.
Lữ đoàn 80 đã dũng cảm hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra tại các tỉnh miền Trung.
Trước đó cũng trong ngày 15 tháng 10, hai đồng chí Tôn Thất Bảo Phúc và Nguyễn Cảnh Cường.
Đã được truy thăng quân hàm từ đại úy lên thiếu tá.